Thưa quý vị, sau 2 ngày xét xử, tối qua ngày 11 tháng 12.
Tòa án Quân sự Trung ương đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Hiến.
Cựu Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, 3 năm 6 tháng tù, giảm 6 tháng.
Đinh Ngọc Hệ bị giữ nguyên mức án trong vụ án vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Quân chủng Hải quân và một số đơn vị liên quan.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Văn Hiến, cựu đô đốc, cựu tư lệnh quân chủng hải quân.
Cựu Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã thiếu trách nhiệm, không kiểm tra sát sao.
Dẫn tới mất các khu đất quốc phòng ở tp hcm.
Bị cáo Nguyễn Văn Hiến bị tòa án cấp sơ thẩm tuyên phạt 4 năm tù.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và đã kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định giảm một phần hình phạt tù cho bị cáo Nguyễn Văn Hiến.
Từ 4 năm xuống còn 3 năm 6 tháng tù giam về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bằng việc giả mạo tin nhắn của các đồng chí lãnh đạo các cấp.
Phạm Thị Khuyên ở xã Na Hối, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản một cách tinh vi.
Tính đến ngày mười tháng 12, theo ước tính của Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Lào Cai.
Cho biết số tiền lừa đảo đã lên tới gần 30 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra, Khuyên là đối tượng không có việc làm ổn định, kiếm sống bằng việc kinh doanh nhỏ lẻ.
Tuy nhiên do ham mê cờ bạc, đến năm 2017 thì vỡ nợ.
Để có tiền tiêu xài và đánh bạc, Khuyên đã tiếp cận với người chị họ đang làm việc ở ngân hàng.
Và cho biết bản thân làm đáo hạn ngân hàng cùng một người bạn tên Trần Thị Trung Thủy.
Là phó giám đốc của một ngân hàng nhà nước có chi nhánh tại huyện Bắc Hà.
Khi được người chị họ tin tưởng, Khuyên đã bắt đầu đặt vấn đề vay tiền.
Và chấp nhận mọi yêu cầu của nạn nhân.
Chưa dừng lại ở đó, Khuyên còn giới thiệu có quen biết với nhiều lãnh đạo cao cấp.
Tự tạo ra các tin nhắn giả mạo của lãnh đạo ngân hàng.
Đang đầu tư làm các dự án công trình lớn ở huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Nên cần huy động nguồn vốn lớn để thực hiện các công trình, dự án.
Và giả mạo các tin nhắn giả danh lãnh đạo để đề nghị chị họ góp vốn.
Với thủ đoạn này, trong khoảng thời gian từ năm 2017 đến tháng 1 năm 2018.
Nạn nhân đã chuyển tiền với hơn 200 giao dịch đến tài khoản của Phạm Thị Khuyên.
Với tổng số tiền hơn 21 tỷ đồng.
Ngoài trường hợp của nạn nhân trên, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai.
Xác định Phạm Thị Khuyên còn vay và huy động tiền của một số cá nhân khác.
Trên địa bàn với số tiền gần 5 tỷ đồng.
Ngày 2 tháng 12, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Khuyên.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên mạng xã hội.
Đã xuất hiện nhiều lời kêu gọi đầu tư tài chính vào Wefinex.
Với lời quảng cáo chỉ cần bỏ vốn 100 usd.
Nhưng mỗi ngày có thể kiếm lãi từ 500.000 đồng cho đến 1 triệu đồng.
Đã thu hút nhiều người tham gia.
Cụ thể như sau, Winifex là hình thức dự đoán giá trị.
Của một tài sản tăng hay giảm giá trong một thời gian nhất định.
Dự đoán đúng thì nhà đầu tư sẽ nhận được tiền.
Đoán sai thì mất tiền.
Tuy nhiên về bản chất đây là mô hình đa cấp cá cược.
Núp bóng tài chính bị cấm tại nhiều nước.
Và chưa được pháp luật Việt Nam thừa nhận.
Tự tin vào vốn hiểu biết về các loại hình giao dịch tài chính.
Hay tiền điện tử.
Người đàn ông này đã tham gia vào Wefinex.
Như một hình thức đầu tư sinh lãi lớn.
Tuy nhiên, sau một quá trình tìm hiểu.
Anh nhận thức hình thức đầu tư này.
Đang có những dấu hiệu lừa đảo mất tiền lớn.
Bản thân đã thử một mô hình đầu tư vào Bitcoin.
Và mình đã bị mất tiền ở đấy.
Lần này thì mình cũng muốn thử Wi-Fi Next.
Tuy nhiên vẫn có những dấu hiệu.
Như lần mất tiền trước của mình.
Do giá trị đồng tiền không có tính xác thực.
Từ các cơ quan ban ngành chính phủ.
Nên chắc chắn đến một thời điểm.
Thị trường vỡ và tất cả mọi người sẽ là người mất tiền.
Tiền người chơi nạp vào Wefinex.
Sẽ được quy đổi thành đơn vị Win.
Mỗi win có giá một.

Nghe có vẻ rất thật.
Nhưng đồng tiền win không hợp pháp.
Tức là không tiêu được ở bất cứ quốc gia nào.
Hiện nay, Wefinex đang hoạt động theo hình thức trang web cùng tên.
Và một sàn giao dịch thứ hai tên là Radenpo.
Cái này nó giống như đánh tài xỉu á.
Tức là anh chọn một cái sản phẩm nào đó vàng.
Hay là đòn Bitcoin hay là cái gì đó.
Rồi cái trong một thời điểm ngắn gì đó.
Nó lên hay xuống, một là lên thì em thắng.
Hai nó xuống thì anh thua, anh mất luôn cái khoản đầu tư vào.
Thì rõ ràng đây là một cách chơi rủi ro.
Mà theo luật pháp Việt Nam mà.
Anh cá cược bằng cách rủi ro mà cá cược bằng tiền.
Nó là một hình thức cờ bạc.
Rõ ràng là cái chuyện này là chúng tôi thấy là nó không hợp pháp.
Chúng tôi nghĩ rằng nhà nước cũng nên có những cái biện pháp theo dõi cái tổ chức này.
Và nếu trường hợp họ là một tổ chức.
Gian dối đưa ra để lừa gạt những người chơi.
Thì chúng ta nên tìm cách chặn lại.
Theo thống kê, hơn 90% truy cập của Wefinex đều đến từ Việt Nam.
Dù trang này hiện không có trụ sở ở Việt Nam.
Trên website của Bộ Công Thương đưa ra dấu hiệu đầu tiên.
Để nhận biết hoạt động đa cấp không đáng tin cậy.
Đó là sẽ chủ yếu tập trung tuyển dụng tuyến dưới để ăn hoa hồng.
Bên cạnh đó, doanh nghiệp hoạt động đa cấp không đáng tin.
Thường hứa hẹn về các mức thu nhập hấp dẫn.
Tương tự trường hợp của Wefinex.
Theo đó, nếu chỉ vì mức lợi nhuận khủng.
Nhiều người sẽ rơi vào cảnh tiền mất, tật mang.
Thực ra thì luật đầu tư năm 2014.
Cũng như là cái nghị định 83 năm 2015.
Cũng đã hướng dẫn khá rõ cái việc đầu tư ra nước ngoài.
Tuy nhiên thì đầu tư nước ngoài nó phải theo quy định và phải xin phép đăng ký.
Có thể dễ dàng thấy ngay là không có quy định pháp luật để bảo vệ.
Tức là không có hành lang pháp lý an toàn.
Thì các nhà đầu tư sẽ phải gánh chịu rủi ro khi trường hợp xảy ra.
Cũng chính bởi Wefinex không phải đối tượng điều chỉnh của pháp luật Việt Nam.
Nên các nhà đầu tư sẽ phải chấp nhận giao dịch theo quy tắc riêng.
Bị điều chỉnh có lợi cho nhà quản trị của Wefinex.
Đầu tư tài chính hợp pháp ứng dụng công nghệ cao.
Là xu thế tất yếu trong tương lai.
Tuy nhiên, đi cùng với đó là cần một hành lang pháp lý.

Nhằm xử lý các loại hình lừa đảo núp bóng đầu tư.
Trục lợi bất chính từ những nhà đầu tư thiếu thông tin.
Với thủ đoạn sử dụng xe tải đi gây án, lợi dụng sơ hở của người dân.
Nhóm ba đối tượng gồm Trần Ngọc Minh, Nguyễn Cu Ngọc và Phan Xuân Huy.
Chú tại xã Đại Quang, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Đã thực hiện chót lọt nhiều vụ trộm cắp tài sản rất manh động.
Trong đó, nhiều tài sản trộm cắp là những tấm phản gỗ với trọng lượng rất lớn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn huyện Nam Giang và Đông Giang, tỉnh Quảng Nam.
Các đối tượng đã sử dụng xe ô tô tải kèm theo xe máy làm phương tiện đi trộm cắp.
Lợi dụng nhà người dân sơ hở, ba đối tượng này đã đột nhập trộm nhiều tài sản làm từ gỗ.
Công an huyện Nam Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với ba đối tượng Minh, Ngọc và Huy về hành vi trộm cắp tài sản.
Không nghề nghiệp, lười biếng lao động nhưng lại thích hưởng thụ.
Trần Văn Thương, 22 tuổi, không có nơi ở ổn định.
Đã lựa chọn cách kiếm tiền nuôi sống bản thân bằng việc trộm cắp tài sản.
Và gần đây nhất, sau khi đã lấy trộm chiếc xe máy vào ngày thứ sáu.
Đang trên đường tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Theo kết quả điều tra, do không có tiền tiêu xài.
Nên khoảng 3 giờ ngày 14 tháng 9 năm 2020.
Thương đi bộ qua các tuyến phố ở thị trấn An Thới, huyện Phú Quốc.
Tìm tài sản bị sơ hở để lấy trộm.
Khi đến một nhà nghỉ thuộc khu phố 10 thị trấn Dương Đông.
Thì phát hiện phía trước nhà có để một xe máy.
Trên xe có cắm sẵn chìa khóa, không người trông giữ.
Thương liền lấy trộm rồi đem đi cất giấu.
Và đến ngày hôm sau, Thương đem xe đi tiêu thụ.
Thì bị công an phát hiện bắt giữ cùng với tăng vật.
Ngoài vụ trộm xe máy nói trên, Thương còn thực hiện 5 vụ.
Lấy trộm 5 chiếc xe máy khác trên địa bàn huyện Phú Quốc đem bán.
Làm thiệt hại tài sản của người dân trên 100 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Quốc.
Đã hoàn tất hồ sơ chuyển viện kiểm sát.
Đề nghị truy tố bị can Trần Văn Thương về tội trộm cắp tài sản.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Đỗ Xuân Sang sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Kim Trâm, xã Mỹ Đức.
Huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Hoàng Văn Giáp, sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phủ Niệm 1, xã Thái Sơn.
Huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Bên cạnh đó, công an huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Ngọc Thắng.
Sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phủ Niệm 2, xã Thái Sơn.
huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Về tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.